Liên quan đến vụ triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề với quy mô lớn hoạt động trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố 11 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó, hai bị can Lưu Hoàng Phi Hùng và Bùi Thị Tú Trinh là vợ chồng cùng trú tại phường 1 thành phố Tuy Hòa bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Chín bị can khác bị khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó vào ngày 24 tháng 8, ban chuyên án đã huy động 236 cán bộ chiến sĩ từ các đơn vị địa phương chia thành 22 tổ.
Đồng loạt đột nhập bắt quả tang tại các địa điểm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Các địa điểm đánh bạc thuộc thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Yên, thuộc thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Hòa, huyện Sơn Hòa, huyện Sông Hinh và thị xã Đông Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã bắt giữ 11 đối tượng, đồng thời tạm giữ trên 2,1 tỷ đồng tiền mặt.
Nhiều loại trang sức kim loại màu vàng và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.